Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin cuối ngày 3 tháng 10 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Mở đầu bản tin là các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tập trung thảo luận, cho ý kiến và quyết định.
Về các báo cáo, đề án liên quan đến một số vấn đề lớn, rất cơ bản và quan trọng.
Tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2022.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2023 đến hai nghìn hai mươi năm.
Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10.
Về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của hệ thống chính trị và một số vấn đề quan trọng khác.
Hội nghị trung ương lần này nhằm hoàn thành về cơ bản việc triển khai nhiệm vụ quán triệt.
Thực hiện các nội dung, vấn đề lớn, cốt yếu của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hầu hết các vấn đề cần bàn và quyết định đều rất quan trọng.
Nhưng cũng rất khó, phức tạp và nhạy cảm.
Nhiều vấn đề đã có chủ trương, chính sách và đã được tiến hành từ lâu.
Nhưng đến nay, bên cạnh những kết quả đạt được vẫn còn không ít hạn chế, yếu kém.
Cần tiếp tục được thực hiện ở tầm mức mới với những quyết tâm mới, quyết sách mới.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của giai đoạn phát triển mới.
Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày chín tháng 10 năm 2020.
Sau phiên khai mạc Hội nghị Trung ương 6, Trung ương đã thảo luận và quyết định.
Một số nội dung về công tác cán bộ, cụ thể như sau.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả của vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đã biểu quyết quyết định thi hành kỷ.

Căn cứ quyết định hiện hành, ý kiến của các cơ quan liên quan.
Và chủ trương của Bộ Chính trị về bố trí công tác đối với cán bộ.
Sau khi bị kỷ luật trên cơ sở đề nghị của cấp ủy tổ chức Đảng.
Ý kiến của các cơ quan chức năng và xem xét nguyện vọng của cán bộ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết thống nhất để ba đồng chí.
Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng ban Kinh tế.
Trung ương, Bùi Nhật Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên.
Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Thôi tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 4 tháng 10 năm 1961, ngày 4 tháng 10 năm 2022.
Và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy và chữa cháy.
ngày bốn tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
2001, ngày 4 tháng 10 năm 2022. Chiều nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn công tác của Bộ Công an đã tới thăm đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trải qua 61 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không ngừng lớn mạnh, khắc phục khó khăn, gian khổ.
Hy sinh phấn đấu vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Là lực lượng chủ công, nòng cốt trên mặt trận chống giặc lửa.
Qua các thời kỳ, lập nhiều chiến công, góp phần quan trọng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thành tích chung của toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có sự đóng góp rất quan trọng.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội nói chung và cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Đống Đa.
Trong những năm qua, các đồng chí cũng đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp, các giải pháp nhằm giữ vững tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Trong đó có công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung.
Công an thành phố Hà Nội và công an quận Đống Đa nói riêng.
Thường xuyên tổ chức quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo nâng cao trách nhiệm.
Của hệ thống chính trị và tuyên truyền vận động nhân dân.
Chủ động phòng ngừa cháy nổ và các sự cố tai nạn.
Thường xuyên quan tâm công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Tổ chức tập luyện, diễn tập, thực tập các phương án tình huống.
Xử lý sự cố cháy nổ, cứu nạn cứu hộ.
Chú trọng công tác huấn luyện đào tạo, nâng cao kiến thức, kỹ năng.
Sử dụng các thiết bị nghiệp vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Những thiết bị bảo hộ cá nhân, luôn luôn chủ động sẵn sàng trong mọi tình huống.
Nghiên cứu các giải pháp đồng bộ nhằm hạn chế đến mức thấp nhất.
Số vụ cháy nổ, nhất là những vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Cùng với đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chú trọng công tác tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc các cơ quan.
Cơ sở sản xuất và nhân dân thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đáp ứng tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhằm giới thiệu tôn vinh những công hiến đóng góp của lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đồng thời tuyên truyền giáo dục.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm và bổ sung kiến thức, kỹ năng.
Phòng chống cháy nổ đối với cộng đồng dân cư nhân kỷ niệm 61 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và 21 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an tổ chức trưng bày giới thiệu chuyên đề Hành trang đương đầu giặc lửa.
Đến nay thì mọi công tác chuẩn bị cho hoạt động này đã được hoàn tất. Sẵn.
Chủ đề Đương đầu giặc lửa trưng bày giới thiệu những mốc son lịch sử.
Và thành tựu tiêu biểu qua 61 năm xây dựng và trưởng thành.
Cùng sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chủ đề giặc lửa, hiểm họa cũ, đau thương mới.
Giới thiệu một số vụ cháy nổ gần đây gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về tính mạng và tài sản.
Chủ đề giữ cho cuộc sống bình yên là hoạt động giáo dục trải nghiệm lý thuyết.
Và thực hành về kỹ năng phòng chống cháy nổ.
Thoát hiểm, thoát nạn, dập lửa, sơ cấp cứu nạn nhân.
Đây là một cái dịp để tuyên truyền, giới thiệu.
Về quá trình xây dựng, trưởng thành của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận những cái cống hiến của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong công cuộc bảo vệ và xây dựng Tổ quốc.
Và cũng thông qua cái triển lãm này.
Thì cũng giới thiệu, tuyên truyền.
Đến quần chúng nhân dân.
Biết về những cái kỹ năng về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nội dung trưng bày giới thiệu phong phú, đa dạng.
Với gần 300 hình ảnh, hiện vật và các thiết bị kỹ thuật chuyên dụng.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bên cạnh những cái hiện vật mà phản ánh về lịch sử.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đang được lưu giữ tại Bảo tàng Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi cũng đã có những cái nghiên cứu.
Thông qua các phương tiện thông tin.
Đại chúng cũng như là nghiên cứu qua các nguồn báo chí.
Như là các tài liệu lịch sử.
Để có được những cái thông tin mà nó mang tính cập nhật nhất.
Để phục vụ cho cái triển lãm lần này.
Và chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ để đưa đến đây.
Những trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Mà các đồng chí vẫn đang sử dụng trong công tác chiến đấu hiện nay.
Về cái hoạt động giáo dục trải nghiệm.
Thì Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chỉ đạo.
Công an thành phố Hà Nội đã chuẩn bị.
Một cái giáo trình rất là kỹ lưỡng.
Để phục vụ cho tất cả các đối tượng.
Hiện nay thì đã có khoảng hơn.
1.000 học sinh của các trường ở các khu.
Gia cái quá trình tham quan và học tập giáo dục trải nghiệm.
Thông qua chuyên đề này sẽ góp phần giáo dục cộng đồng.
Tăng cường ý thức phòng chống cháy nổ.
Và nắm được những kiến thức cơ bản.
Xử lý sự cố khi xảy ra cháy.
Chuyên đề trưng bày và giới thiệu sẽ được khai mạc.
Vào sáng mai, mùng 4 tháng 10, tại Bảo tàng Công an Nhân dân.
Và mở cửa đến hết ngày 28 tháng 10.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Chính quyền Nghệ An đã và đang huy động mọi nguồn lực.
Để khẩn trương khắc phục hậu quả.
Của trận lũ quét xảy ra tại huyện Kỳ Sơn.
Hai thi thể trong một hố chôn tập thể.
Đã được chính quyền Libya phát hiện.
Ở thành phố Sơ Tê, nơi từng là thành trì.
Của tổ chức khủng bố IS.
Sau 2 ngày bị ảnh hưởng bởi lũ quét.
Hiện nay lũ trên sông Hủy Giảng.
Và sông Nậm Bộ chảy qua xã Tà Cạ.
Và thị trấn Mường Xén của huyện Kỳ Sơn.
Tỉnh Nghệ An đã rút.
Đến thời điểm hiện nay, mưa lũ đã làm cô lập.
Xã Tây Sơn và Tà Cạ.
Trong đó bản Hòa Sơn có 236 hộ.
Với 966 nhân khẩu.
và bản Sơn Hà bị chia cắt.
Hiện nay nước đang rút.
Chính quyền địa phương huy động tối đa.
Lực lượng khẩn trương thực hiện công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Đã xung kích kịp thời có mặt tại Kỳ Sơn.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ tăng cường.
Để giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Hiện nay khu vực Kỳ Sơn trời đã tạnh mưa.
Tuy nhiên, khu vực thượng nguồn vẫn mưa.
Nên nước đổ về suối Hủy Giàng.
Vẫn khá lớn, gây khó khăn.
Trong việc tiếp cận cứu trợ.
Tại bản Hòa Sơn, Sơn Hà, xã Tà Cạ.
Khó khăn nhất hiện nay của chúng tôi.
Thì thứ nhất là về.
Cái mặt bằng mà đổ các cái.
Đất đá này là không có.
Cho nên phải chở đi xa.
Đó là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai.
Thì hiện nay là cái lượng.
Cái nguồn nước sạch của huyện là cái nguồn mà bị trôi về này.
Thì hiện nay là đang khó khăn về nước uống.
Cho đồng bào cái toàn bộ.
Địa bàn của thị trấn cũng như là các bản liên quan.
Và khó khăn thứ ba là từ.
2 giờ sáng cái hôm mà.
Vì xảy ra trận lũ cho đến bây giờ là hiện nay.
Một nửa của khối 1 thị trấn này.
Cho đến hai cái bản, hai cái xã.
Bị cô lập là chưa có điện.
Ở đây cũng là một cái khó khăn cho công tác liên lạc.
Và xử lý các.
Nắm các thông tin báo cáo.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn đang tiếp tục phối hợp.
Với các đơn vị liên quan tập trung huy động.
Các lực lượng tham gia ứng cứu, khắc phục.
Hậu quả mưa lũ, đồng thời tiếp tục.
Trực tiếp chỉ đạo địa phương sơ tán người dân.
Đến nơi an toàn, thực hiện tốt phương châm.
Bốn tại chỗ trong công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế thông tin.
Đã nhận được báo cáo của Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả xét nghiệm.
Giải trình tự gen khẳng định.
Một bệnh nhân mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Chủng monkeypox virus. Đây là bệnh nhân.
Mắc bệnh đậu mùa khỉ được ghi nhận.
Đầu tiên tại Việt Nam. Bệnh nhân là.
Nữ, 35 tuổi, thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi phát bệnh vào ngày
Tháng 9 khi đang du lịch tại Dubai.
Từ tháng 7 năm 2022.
Đến ngày 22 tháng 9.
Năm 2022 về Việt Nam.
Với triệu chứng sốt kèm mệt mỏi.
Ớn lạnh, đau cơ, đau đầu.
Và ho, xuất hiện các nốt đỏ.
Ngứa trên cánh tay, thân mình và mặt.
Tin an ninh trật tự, công an thị xã Hoàng Mai.
Tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công.
Chuyên án trộm cắp ở tiệm vàng.
Bắt giữ đối tượng Trần Bình, thu giữ nhiều.
Tăng vật có liên quan.
Ngày 25 tháng 9.
Bình đột nhập vào tiệm vàng lấy trộm.
Bảy chiếc điện thoại cùng nhiều trang sức bằng.
Vàng và bạc. Số tài sản này Bình.
Mang ra Hà Nội bán được hơn 108 triệu đồng.
Sau đó đối tượng quay lại Đà Nẵng.
Để lẩn trốn rồi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Tại cơ quan công an, Bình đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã.
Hoàng Mai đã thu giữ 6 điện thoại di động.
Và một số trang sức vàng bạc liên quan đến.
Vụ án, đồng thời tiếp tục củng cố.
Hồ sơ để xử lý đối tượng.
Mua bán số lượng lớn ma túy.
Một đối tượng vừa bị lực lượng phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an.
Huyện Mộc Châu, công an thị trấn Nông Trường.
Mộc Châu và đội kiểm soát phòng chống.
Ma túy Cục Hải quan Điện Biên bắt giữ.
Đó là Tráng Thị Khúa chú tại tỉnh Hòa Bình.
Khúa bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Vào sáng ngày 2 tháng 10.
Tại một nhà nghỉ tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Với tăng vật là 6 bánh heroin.
Và khoảng 12 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số vật chứng khác.
Số ma túy trên Khúa mua của một người đàn ông.
Không rõ danh tính và đang trong quá trình.
Mang đi tiêu thụ.
Tại thành phố Đà Nẵng, thông tin trẻ.
Tại nhóm lớp mầm non độc lập tư thục Cây Du.
Còn được biết đến với tên gọi là.
M School bị giáo viên bạo hành.
Bỏ đói đang khiến dư luận hết sức phẫn nộ.
Và ngay trong chiều ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đã có mặt tại đây để điều tra xác minh sự việc.
Trưa ngày 3 tháng 10.
Biên bản cuộc họp với phụ huynh học sinh.
Và bức thư xin lỗi của giáo viên.
Được đăng tải trên fanpage của nhóm lớp mầm non.
Độc lập tư thục M School.
Lan truyền trên mạng xã hội.
Mặc dù được gỡ sau khoảng 2 tiếng đăng tải.
Theo đó, bà Phan Thùy Giang.
Giáo viên đứng lớp.
Đồng thời là người sáng lập nhóm trẻ này.
Thừa nhận các hành vi như đẩy ngã, đánh, xô tát.
Xách và ném kéo lê.
Đút cơm thô bạo, bỏ đói.
Với một số trẻ tại lớp.
Nhóm lớp mầm non độc lập tư thục M School.
Nằm trên địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Được cấp phép hoạt động từ tháng 4 năm hai nghìn.
Với quy mô 52 trẻ.
Cơ sở mới chỉ tuyển được hơn 30 cháu.
Chiều ngày 3 tháng 10.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Công an phường Hòa Xuân và chính quyền địa phương.
Cùng lãnh đạo phòng giáo dục đào tạo quận Cẩm Lệ.
Đã có mặt tại cơ sở mầm non này.
Để xác minh.
Việc thu thập thông tin phục vụ cho công tác điều tra.
Vẫn đang được triển khai.
Tuy nhiên trước mắt.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận.
Đã đề nghị Ủy ban nhân dân phường Hòa Xuân.
Ra quyết định dừng hoạt động gấp nhóm trẻ này.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho các trẻ còn lại.
Thông tin mà này mà là sự thật.
Thì thật sự là một cái đau lòng.
Chúng tôi cũng phối hợp.
Và đề nghị Ủy ban nhân dân phường Hòa Xuân.
Ra quyết định đình chỉ gấp cái nhóm này.
Bắt đầu từ ngày mai, ngày 4 tháng 10.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ cho biết.
Đang khẩn trương yêu cầu các đơn vị điều tra.
Thẩm định thông tin từ các bên.
Từ đó sẽ có biện pháp xử lý nhóm trẻ mầm non này.
Sự việc cũng là hồi chuông cảnh báo.
Về việc quản lý hoạt động.
Của các nhóm trẻ tư thục hiện nay.